Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trực tiếp đến huyện Vạn Ninh và thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Là hai điểm nằm trong mắt bão cơn bão số 12 để thị sát chỉ đạo, hỗ trợ địa phương đẩy nhanh việc khắc phục hậu quả.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới kiểm tra công tác khắc phục hậu quả mưa lũ tại trường Trung học cơ sở Văn Lang.
Thị trấn Vạn Giã, cơ sở phải gánh chịu nhiều thiệt hại của huyện Vạn Ninh, nơi đã chịu sức gió giật cấp 15 tàn phá.
Với sự vào cuộc tích cực của chính quyền địa phương, trường đã khôi phục hoạt động dạy và học.
Theo đó, có 50 trường với 80 điểm trường học đã được khắc phục tạm thời, học sinh đã đi học trở lại.
Thủ tướng cũng đã tới thăm làng chài thị trấn Vạn Giã, huyện Vạn Ninh, chứng kiến cảnh hàng trăm ngôi nhà trong làng hư hỏng nặng.
Theo thống kê, trước ngày bão đổ bộ, có hơn 10 lồng bè hải sản như tôm hùm, cá bớp tại khu vực này và Vịnh Vân Phong.
Nhưng khi bão đi qua, toàn bộ số hải sản này đều bị mất trắng do lồng bè bị bão dữ đánh chìm.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thắp hương, chia buồn với gia đình anh Huỳnh Duy Cương, sinh năm 1990, một hộ nghèo tại tổ 6, thị trấn Vạn Giã, huyện Vạn Ninh.
Tiếp tục thị sát những điểm bị thiệt hại nặng do cơn bão số 12 tại Khánh Hòa, Thủ tướng đã tới thăm hỏi, nói chuyện và động viên cán bộ nhân viên trạm y tế xã Ninh Ích, thị xã Ninh Hòa.
Thủ tướng cũng tới thăm hỏi động viên tập thể cán bộ, công nhân viên, người lao động tại xí nghiệp may Khatoco, xã Ninh Ích, thị xã Ninh Hòa.
Cơn bão số 12 đã khiến toàn bộ diện tích 10.000 m2 gồm hai nhà xưởng của cơ sở sản xuất này bị tốc mái hoàn toàn, thiệt hại khoảng 12 tỷ đồng.
Thiệt hại về nguyên vật liệu, phụ kiện may ước khoảng 20 tỷ đồng, 1.500 máy móc của 14 dây chuyền sản xuất bị hư hỏng.